Sau nhiều ngày xảy ra mưa lớn trên diện rộng, trận lũ quét kinh hoàng trong lịch sử diễn ra vào đêm ngày mùng 2 và rạng sáng ngày mùng 3 tháng 8 tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã gây thiệt hại lớn cả về người và của tại các xã Lao Chải, La Pán Tẩn, thị trấn Mù Cang Chải.
Theo số liệu thống kê của ngành giáo dục tỉnh Yên Bái, trận lũ xảy ra tại huyện Mù Cang Chải đã có 6 trường bị ảnh hưởng bởi nước lũ, bao gồm trường tiểu học và trung học cơ sở thị trấn, trường mầm non Hoa Lan, trường mầm non Lao Chải, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Kim Nội, trường mầm non Kim Nội, trường trung học phổ thông huyện Mù Cang Chải.
Cùng với thiệt hại về cơ sở vật chất, trang thiết bị lên đến hàng chục tỷ đồng thì lũ lụt cũng làm 5 học sinh chết và mất tích.
Một học sinh bị thương nặng. Đây được coi là trận lũ lịch sử kinh hoàng lớn nhất được chính quyền địa phương và người dân ghi nhận trong khoảng vài chục năm trở lại đây.
Lũ rút cùng với những trường học tan hoang, đổ gãy thì lũ cũng tạo nên tâm lý hoang mang cho những bậc phụ huynh khi năm học mới đang cận kề.
Mưa lũ vừa qua làm 4 đứa trẻ trong bản chết, một đứa bị thương. Mấy ngày nay vẫn còn mưa nhiều nên không cho trẻ con đi học đâu.
Sợ lắm, không cho trẻ đến trường đâu, sợ chúng lại bị lũ cuốn đi.
Những đứa trẻ trong bản bị lũ cuốn đi, tìm chưa thấy xác, cả bản lo lắm. Mấy ngày nay trời vẫn còn mưa nhiều, đường xuống trường phải qua nhiều suối, nên mình giữ con ở nhà, không muốn cho chúng đi học.
Xã Kim Nội là một trong những địa bàn chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Bên cạnh thiệt hại về vật chất thì thiệt hại về người cũng là ám ảnh lớn cho nhân dân toàn xã.
Chỉ trong sáng ngày 3 tháng 8, lũ đã làm 6 người chết và mất tích, trong đó có 4 học sinh chết và một em bị thương nặng.
Điều này đã ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý của người dân trong việc đưa trẻ đến trường.
Nắm bắt được tâm lý của người dân, đồng thời để đảm bảo duy trì sĩ số học sinh trong năm học mới và đón các trẻ em đúng độ tuổi được đến trường ở cả 4 cấp học.
Ngay sau khi lũ xảy ra, cùng với công tác khắc phục hậu quả, công tác chỉ đạo, vận động, tuyên truyền, động viên các gia đình có trẻ trong độ tuổi đến lớp.
Cũng được chính quyền các cấp và toàn bộ giáo viên trên địa bàn huyện Mù Cang Chải triển khai mạnh mẽ.
Trên vùng cao thì đường nối các khe suối nó cũng rất là phức tạp, rất là các khe suối nó rất là nhiều chỗ ảnh hưởng, với lại đi thì rất là nguy hiểm.
Rất là sợ các con nó trời mưa thì các con đi học thì trên đường thì bố mẹ không đi đón và không được đi thì sợ nó nắng thì vẫn không sao.
Nhưng mà lúc mưa thì sợ là cả tuyến đường mà nguy cơ ấy thì nó ảnh hưởng đến coi như được sự quan tâm của các đồng chí trưởng bảo bí thư chi bộ.
Số nhà vận động để đưa con đi học, gian tới vận động cho con đi học đều thì đạt được những cái kết quả và cái mục đích.
Mưa lũ thì rất là khó khăn vì một số cái đường tuyến đường.
Cái khe núi là nó sạt lở hết rồi thì bà con đưa con đi học thì con nhỏ thì nó lo sợ vì mưa thì một phát thì bây giờ trên rừng nó quá hết đi rồi thì nó chỉ mưa.
Rất là mưa nhỏ nhưng mà các cây số nó to quá thì bà con nó không có khi đưa con đi học.
Chuẩn bị năm học mới thì chúng ta phải họp thôn họp bản để nó vận động.
Bà con nhân dân đưa con đến trường mà còn những hộ nào không đến trường thì chúng tôi cán bộ bảo phải đưa tiền đi tiền nhà vận động để nó kết.
các bà con đưa con đi học thì chúng ta phải hòn thôn hòn bạ để nó vứt đồng
Cho nó hiểu biết và nó phải đưa con đến trường để đảm bảo năm học mới để đạt được kết quả cao hơn.
Đặc biệt là các phụ huynh có học sinh.
Tổ chức học chủ yếu là lồng ghép vào các cuộc họp mà chủ yếu có thể là nhiều khi tổ chức riêng cái hội nghị để vận động bà con đưa con đến trường.
Song song với sự vào cuộc của chính quyền thôn bản sở tại, sự nỗ lực tham gia vận động học sinh đến trường ngay sau lũ cũng được các giáo viên của toàn huyện nỗ lực vào cuộc.
Đến thăm nhà một học sinh sống sót trở về từ dòng lũ dữ, chúng tôi nhận thấy rõ sự hoang mang, lo sợ cũng như những đau đớn vẫn còn hiển hiện trên khuôn mặt của cậu học trò Giàng A Pào.
Ngay sau khi mà biết tin lũ lụt thì và biết tin là em Pào cùng các em học sinh khác bị lũ cuốn trôi.
Thì nhà trường đã cử đoàn thầy cô giáo đến thăm hỏi và động viên chia sẻ với cái mất mát đối với gia đình và cũng động viên em mau khỏi bệnh.
Cũng như là cố gắng vượt qua cái nỗi đau này để tiếp tục cái việc học hành của mình.
Cảm giác muốn bao bọc, chở che, không muốn đứa con trai duy nhất này đi xa khỏi nhà để khỏi bị mất con thêm một lần nữa.
Suy nghĩ này của bà mẹ già như níu chặt lấy bước chân của Giàng A Pào.
Nhưng chính những lời động viên chân thành và sự tận tình không quản ngại đường xá xa xôi của những giáo viên trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Mù Cang Chải.
Nơi mà Pả đang theo học đã lay động được người mẹ suýt mất con này.
Tìm thấy con bị thương trong dòng nước lũ trở về, rồi đưa con đi cấp cứu ở bệnh viện cả 2 tuần trời.
Giờ chân nó mới đỡ.
Chỉ muốn giữ nó ở nhà để chăm sóc, không muốn cho nó xuống núi vì sợ cái mưa lũ một lần nữa lại cuốn nó đi.
Nhưng thầy giáo này lên nhà nhiều lần quá, thầy vất vả vượt đường rừng, hết đi xe máy lại đi bộ.
Lên đây, thầy nói nhiều, thầy cũng tốt bụng, cũng thương thằng Pào nên mình cũng nể thầy.
Tin thầy mà lại giao thằng Pào vào tay thầy để thầy đưa xuống huyện chăm sóc, dạy chữ.
Bỏ lại đằng sau.
Những tàn khốc và thiệt hại nặng nề do bão lũ.
Hàng ngàn phụ huynh các dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Vẫn vượt qua những con đường trơn trượt, vượt qua những trận mưa không ngớt.
Để đưa con em mình đến trường, hòa chung không khí của ngày khai giảng trên toàn quốc.
Chúng tôi đã tập trung vào là phân công các đồng chí trong ban thường vụ huyện ủy.
Phụ trách các xã, các khu và các ngành, các đồng chí trưởng ngành.
Phụ trách các xã trực tiếp xuống xã cùng với lãnh đạo xã.
Và đưa vào các mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Đặc biệt là hội khuyến học và hội cha mẹ phụ huynh học sinh.
Và cùng với tập thể nhà trường làm nòng cốt, giáo viên làm nòng cốt.
Cùng với hội khuyến học của các xã.
Tập trung tuyên truyền vận động đến từng thôn bản, từng vận động từng gia đình một.
Thế và thấy rằng là cái khó khăn như vậy thì mình càng phải quyết tâm hơn.
Những cháu mà ở xa quá thì có thể lấy lực lượng đoàn viên thanh niên.
Trong ngày đầu khai giảng này lai các cháu đến trường.
Nhất là trong lúc mưa gió thế này thì cũng đã có nhiều tấm gương đoàn viên thanh niên.
Các xã để lai các cháu đến trường.
Ngay từ ngày đầu khai giảng như trường này, trường Kim Nội là 100% học sinh đến trường.
Tôi cho rằng đấy là một cái quyết tâm rất là cao.
Và để có được những ánh mắt, nụ cười và lời ca, tiếng hát hồn nhiên trong ngày khai trường này.
Đằng sau đó là bao nỗ lực âm thầm và sự vất vả của từng cán bộ.
Giáo viên trong công tác vận động, tuyên truyền để đồng bào vùng lũ yên tâm đưa trẻ đến trường.
Gửi gắm những đứa con yêu quý vào vòng tay người thầy, người cô.
Nhưng việc tiếp tục giữ các em ở lại trường học chữ và chăm sóc, nuôi dưỡng để không phụ lòng mong mỏi.
Tin tưởng của mỗi phụ huynh là cả một chặng đường dài khó khăn, vất vả trước mắt.
Nhưng với những gì mà các cấp chính quyền địa phương và mỗi người giáo viên nơi đây đã và đang làm.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng được.
Niềm vui trong ngày khai trường đó sẽ được tiếp tục nối dài và nhân lên trong từng giờ học.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.